Đoàn lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh.
Các lực lượng vũ trang thành phố do ông Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu cùng đoàn đại biểu quân khu 5.
Các đồng chí lão thành cách mạng đã đến dâng hương dâng hoa viếng nghĩa trang liệt sĩ tp Hồ Chí Minh.
Tại lễ viếng, các đại biểu đã dành một phút mặc niệm.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với các mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng liệt sĩ.
Những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu.
Hy sinh quên mình vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì độc lập của Tổ quốc.
Sau khi dân hương và đặt vòng hoa tại tượng đài liệt sĩ.
Các đại biểu đã thắp hương viếng phần mộ liệt sĩ an nghỉ tại Nghĩa trang liệt sĩ tp hcm.
Dân hương dân hoa lên phần mộ các bậc lão thành cách mạng đã yên nghỉ tại nghĩa trang tp hcm.
Sau khi viếng nghĩa trang liệt sĩ thành phố, đoàn đã đến dân hương tại đền Vua Hùng và bến Nhà Rồng.
Đây là hoạt động truyền thống hàng năm mỗi dịp Tết đến xuân về của đảng bộ.
Chính quyền, nhân dân tp hcm và lực lượng vũ trang quân khu 7.
Qua đó bày tỏ lòng tri ân trước những công lao to lớn của các mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc.
Tri ân những cống hiến của các thế hệ lãnh đạo tp hcm, bậc lão thành cách mạng.